Ban Quản lý Vườn Quốc gia Ba Vì Hà Nội đã tiếp nhận 638 giò lan do 40 nhà vườn tại thủ đô Hà Nội.
Và một số nhà vườn của nhiều tỉnh thành trao tặng.
Đây là một hoạt động ý nghĩa nhằm bảo tồn các nguồn thực vật quý hiếm và duy trì sự đa dạng sinh học.
Tại vườn quốc gia Ba Vì, ban tổ chức là những chủ nhà vườn Hà Nội và một số tỉnh thành.
Đã lên báo công tại đền thờ Bắc Hồ và trao tặng những giống lan quý như quế lan hương.
Tam bảo sắc, đùi gà, phi điệp tím, phi điệp ám và một số địa lan cho vườn quốc gia Ba Vì, Hà Nội. Ý tưởng của câu lạc bộ Hoa Lan Hà Nội và đặc biệt là câu lạc bộ Đột Biến ấy là muốn kêu gọi.
tại vườn quốc gia ba vì ban tổ chức là những chủ nhà vườn hà nội và một số địa lan cho vườn quốc gia ba vì

Lan đã từng sinh sống, từng phát triển ở đây. Những giống lan quý hiện nay đã bắt đầu giảm.
Vì vậy, việc đưa những giống lan quý hiếm về rừng là một hoạt động vô cùng ý nghĩa.
Trong việc bảo tồn các nguồn gen thực vật quý hiếm cũng như duy trì sự đa dạng sinh học.
Cũng tại sự kiện, các nhà vườn lan cũng đã ra mắt câu lạc bộ Hoa Lan đột biến thủ đô.